Thưa quý vị, năm 2023 được xác định là năm quyết định đối với sự thành công của đề án 06.
Chính vì vậy, vào thời điểm này, nếu như nhiều người đang nô nức đi mua sắm chuẩn bị đón mừng một năm mới.
Thì lực lượng công an trên cả nước vẫn đang âm thầm và nỗ lực triển khai các yêu cầu công tác.
Với tinh thần trách nhiệm cao, Hà Nam, một trong những địa phương được chọn làm mẫu làm điểm trong thực hiện đề án 06.
Đã và đang thể hiện quyết tâm đảm bảo tiến độ các công việc, nhiệm vụ của đề án, không vì Tết mà để xảy ra độ trễ.
Đồng thời tổ chức công tác ứng trực, giải quyết các thủ tục hành chính, tất cả vì người dân phục vụ.
Những ngày cuối cùng làm việc trong năm theo kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Tại trụ sở công an huyện Kim Bảng, vẫn rất đông người dân đến đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Cán bộ chiến sĩ được tăng cường hỗ trợ nhằm giảm thiểu thời gian chờ đợi.
Của người dân trong dịp cận Tết.
Trong dịp Tết thì chúng tôi sẽ tăng cường kiểm tra đối với công an các xã thị trấn.
Đặc biệt là công tác tiếp công dân trong những ngày nghỉ Tết để đảm bảo làm sao cho nhu cầu của công dân.
Khi đến làm các thủ tục hành chính ở tại các xã thị trấn được đảm bảo và không để mất thời gian đi lại cho công dân.
Thời điểm này, nhiều công dân đi làm ăn xa, học sinh sinh viên về nghỉ Tết âm lịch.
Trong đó vẫn có trường hợp chưa làm thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip và tài khoản định danh điện tử.
Vì vậy, để tạo thuận lợi nhất cho công dân, hiện lực lượng công an cơ sở đã chủ động nắm bắt tình hình.
Thông tin con người khi họ trở về địa phương. Tiến hành lên danh sách.
Gửi giấy mời hoặc đi đến từng nhà gặp từng người để thực hiện công tác thu thập.
Để triển khai tốt các nội dung của đề án 06 để hoàn thành các nhiệm vụ để phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Thì công an xã đã xây dựng.
Kế hoạch cấp căn cước công dân, cấp tài khoản định danh điện tử.
Và hướng dẫn kích hoạt nhân dân kích hoạt tài khoản định danh điện tử cho cái số công dân đi làm ăn xa.
Cụ thể thì trong cái kế hoạch xây dựng kế hoạch về mốc thời gian.
Chúng tôi sẽ xây dựng kế hoạch làm đến đêm 30 Tết.
Đêm 30 cũng có người trực, có anh lực lượng trực tại trụ sở để sẵn sàng phục vụ nhân dân.
Trong việc cấp căn cước công dân, cấp tài khoản định danh điện tử cho nhân dân.
nhiều thủ tục
Nhiều thủ tục hành chính này đã được giải quyết tại cấp xã.
Do đó, để tiết kiệm thời gian, tránh việc công dân phải đi lại nhiều lần.
Lực lượng công an cấp xã bên cạnh tiếp nhận, giải quyết hồ sơ.
Cũng đồng thời trực tiếp hướng dẫn cho công dân thực hiện các thao tác trên cổng dịch vụ công.
Chị Thưởng ngày hôm nay đi làm thủ tục nhập khẩu cho con gái.
Sau khi hoàn thành các bước kê khai thông tin.
Thì chỉ mất chưa đến 10 phút, hồ sơ nhập khẩu gia đình chị đã hoàn tất.
Trước kia thì đi làm.
Thì rất mất thời gian ạ.
Nhưng mà bây giờ thì thấy mọi mã đích danh hay là điện tử gắn chip cho công dân.
Thì rất chi là nhanh gọn.
Đặc biệt là không phải mất thời gian đi lại của công dân nữa.
Hiện nay thì tại địa bàn thì công an xã cũng đã thực hiện được.
Và cấp căn cước công dân gắn chip cho toàn công dân trên địa bàn.
Bên cạnh đó thì cũng đã làm được.
Cấp cái định danh điện tử được 80% cho công dân.
Và cái phương hướng tiếp theo thì chúng tôi cũng sẽ là tiếp tục tham mưu.
Cho tổ đề án 06 của Ủy ban dân xã.
Và sẽ tiếp tục tuyên truyền và đi xuống từng hộ dân.
Để làm hướng dẫn và cũng như là đăng ký và tích hợp cho công dân.
Để thực hiện cái đăng ký số, chuyển đổi số theo cái chủ trương của Chính phủ.
Kỳ nghỉ Tết Nguyên đán năm nay kéo dài 7 ngày.
Để đảm bảo không ảnh hưởng đến tiến độ cũng như triển khai các nhiệm vụ.
Trong đề án 06 ngay sau Tết.
Hiện Công an tỉnh Hà Nam đã chủ động tham mưu với Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Xây dựng ban hành kế hoạch cụ thể.
Đồng thời chỉ đạo lực lượng công an các cấp.
Phải thường xuyên bám sát, cập nhật công việc ngay trong thời gian nghỉ Tết.
Thưa quý vị, nhằm đảm bảo nguồn máu cứu người.
Tại các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh.
dịp tết nguyên đán quyên mão hai nghìn hai mươi ba
2023, gần 300 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Nam.
Đã tham gia chương trình hiến máu tình nguyện lễ hội Xuân Hồng.
Với thông điệp mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Chương trình hiến máu tình nguyện, lễ hội Xuân Hồng.
Đã thu hút gần 300 cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên các đơn vị.
Trực thuộc công an tỉnh tham gia hiến máu cứu người.
Theo đó, chương trình đã thu về được 250 đơn vị máu.
Đây là nguồn máu rất quý giá.
Nhằm bổ sung cho các bệnh viện trên địa bàn.
Phục vụ cứu chữa bệnh nhân.
Nhất là trong thời điểm Tết Nguyên đán Quý Mão hai nghìn hai mươi bốn.
Bên cạnh việc hiến máu tình nguyện tại lễ hội Xuân Hồng.
Đoàn thanh niên công an tỉnh Quảng Nam.
Tiếp tục duy trì hoạt động hiệu quả câu lạc bộ.
Ngân hàng máu sống sẵn sàng huy động cán bộ chiến sĩ.
Đoàn viên thanh niên tham gia hiến máu cứu người.
Trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 đến khi có nhu cầu.
Thưa quý vị, Tết là dịp để đoàn viên sum vầy.
Và giao thừa lại càng là thời khắc.
Đặc biệt ý nghĩa để mỗi thành viên bên nhau.
Đón chờ năm mới với những ước vọng mới.
Thế nhưng trong khoảng thời gian đặc biệt của một năm này.
Thì gần như 100% cán bộ chiến sĩ công an.
Đều phải gác lại niềm vui riêng.
Để tham gia ứng trực gác cho dân vui chơi.
Vâng ạ, sau 2 năm dịch bệnh thì năm nay.
Rất nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ.
Chào mừng năm mới sôi động sẽ trở lại.
Hứa hẹn thu hút đông đảo người dân tham gia.
Chính vì vậy mà công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Cho người dân càng đòi hỏi yêu cầu cao hơn.
Đối với mỗi chiến sĩ.
Mời quý vị cùng đến với ghi nhận của phóng viên chúng tôi.
Về công tác ứng trực những ngày Tết.
Của các cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hải Phòng.
Để hiểu rõ hơn về tinh thần này.
Giữa thời khắc thiêng liêng chuyển giao của đất trời.
Gác lại mọi công việc.
Ai cũng hối hả trở về gia đình.
Để cùng nhau quây quần bên mâm cơm sum vầy.
Đã nhiều năm nay.
Trung tá Mạc Thị Thúy Nga.
Chưa được cùng gia đình.
Đón thời khắc giao thừa.
Bởi lúc đó.
Chị đang cùng đồng đội làm nhiệm vụ.
Vì bình yên đường phố.
Tôi cũng có những cái mơ ước.
Là được cùng gia đình mình đi.
Vui xuân đón Tết và ngắm pháo hoa.
Nhưng mà cũng rất là lâu rồi.
Và tôi không thực hiện được điều đấy.
Bởi vì những ngày 30 Tết.
Là chúng tôi phải tăng cường 100% lực lượng.
Không phân biệt là chiến sĩ nam hay chiến sĩ nữ.
Phải đảm bảo.
Cho nhân dân.
Được vui xuân đón Tết an toàn.
Nên chúng tôi cũng phải.
Gạt cái hạnh phúc cá nhân của mình.
Để hoàn thành.
Cái nhiệm vụ mà Đảng và Nhà nước.
Giao phó và cũng vì.
Cái hạnh phúc của tất cả mọi người.
Sau 2 năm dịch bệnh.
Năm nay, thành phố Hải Phòng sẽ tổ chức.
Bắn pháo hoa nhiều điểm phục vụ người dân.
Chào mừng năm mới, để bảo đảm an ninh trật tự.
Toàn bộ lực lượng công an thành phố Hải Phòng.
Đều trực Tết 100% quân số.
Không kể nam, nữ.
Không thể bên gia đình nhưng.
Thời khắc trực chiến cùng đồng đội đã giúp.
Các cán bộ chiến sĩ thêm đoàn kết.
Gắn bó với nhau. Đó cũng là.
Động lực để các anh cùng nhau vượt qua.
Khó khăn, kề vai sát cánh.
Thực hiện những nhiệm vụ đột xuất bất ngờ.
Trong những ngày xuân.
Trong tuần tra đêm vào những ngày dịp Tết này.
Thì đó là một cái niềm vinh dự.
Và tự hào để các lực lượng.
HP22 chúng tôi.
Nói riêng và công an thành phố Hải Phòng.
Nói chung đã góp một.
Công sức vào trong việc đảm bảo.
An ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Với trách nhiệm.
Những người đảm bảo chính.
Trật tự an toàn giao thông của thành phố.
Thì chúng tôi mong muốn lớn nhất.
Là người dân chấp hành tốt.
Ý thức về luật an toàn giao thông.
Và đảm bảo an ninh, an toàn.
Của mọi nhà để.
Vui tươi đón Tết.
Lành mạnh, đầm ấm.
Cũng lời kính chúc sức khỏe và chúc.
Chuẩn bị đón một năm mới mạnh khỏe.
An khang thịnh vượng và chúc các lực lượng.
Công an hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ.
Do lãnh đạo bộ cũng như công an thành phố.
Đã giao. Thay mặt cho.
Lực lượng công an thành phố Hải Phòng.
Tôi xin được gửi tới.
Toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Nói chung cũng như công an thành phố Hải Phòng.
Nói riêng, những người đặc biệt là.
Những người gác cho dân ngủ ngon.
Thức cho dân vui chơi trong.
Những cái thời khắc giao thừa.
Những người mà không có điều kiện.
Hoặc là vì bình yên cuộc sống.
Vì hạnh phúc của nhân dân mà chúng ta.
Phải thường ứng trực để đảm bảo bình yên.
Hạnh phúc cho nhân dân. Như lời chúc.
Tốt đẹp nhất tới gia đình và người thân.
Chúc các đồng chí có một năm mới.
Sức khỏe, hạnh phúc và mọi điều may.
Mắn và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Mà được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng.
Vâng thưa quý vị, cũng bánh chưng hoa mai hoa đào. Trong những ngày này, không khí chuẩn bị đón Tết tại.
Trại tạm giam Công an thành phố Đà Nẵng đang diễn ra trong không khí vui vẻ và đầm ấm. Vâng ạ, việc tổ chức Tết.
Cho bị can phạm nhân không chỉ thể hiện sâu sắc tính nhân văn của Đảng, Nhà nước mà còn là tình cảm, sự.
Sẻ chia của chính những cán bộ chiến sĩ công an đang ngày đêm thực hiện nhiệm vụ cải tạo, cảm hóa.
Giáo dục đối với những người từng một thời lầm lỡ. Một tiết mục văn nghệ do các phạm nhân.
Biểu diễn tại hội nghị gia đình tổ chức ngay trước thềm Tết cổ truyền. Tại đây, những phạm.
Nhân đang cải tạo được gặp gỡ, trò chuyện với người thân. Tết là dịp để sum vầy, đoàn tụ và không khí.
Ấy đang hiện hữu nơi đây. Đây là một trong những hoạt động thường niên được trại tạm giam công an.
Thành phố Đà Nẵng tổ chức. Cùng với đó là các hoạt động trang trí Tết, thể dục thể thao dành riêng.
Cho các phạm nhân vui xuân đón Tết.
Tất cả cán bộ chiến sĩ cũng động viên anh chị em phạm nhân trong những dịp Tết, nhất là về cơ sở vật.
Chất và tinh thần tạo cho anh chị em phạm nhân ở trại tạm giam cũng an tâm để đón một mùa xuân mới.
Hơn 700 can phạm nhân đang chấp hành án giam giữ tại trại tạm giam công an thành phố là chừng đó tâm.
Tư tình cảm khác nhau, nhưng những ngày này có thể cảm nhận rõ nét một không khí vui tươi, ấm áp qua các.
Hoạt động chuẩn bị đón một cái Tết an toàn, lành mạnh, đúng quy định.
Năm nay thì khung cảnh đón Tết của tất cả các anh em phạm nhân thì rất là trong không khí vui tươi.
Trong năm sắp đến thì tôi sẽ cố gắng hoàn thành tốt tất cả các chỉ đạo của ban giám thị cùng quản giáo.
Phân trại đề ra để cho anh em càng ngày càng tiến bộ, phát triển hơn nữa để sớm trở về với gia đình và xã hội.
Đón Tết tại đơn vị, nhiều cán bộ chiến sĩ tại đây cũng phải ứng trực xa gia đình làm nhiệm vụ. Nhưng.
Với họ, việc tổ chức Tết với các hoạt động ý nghĩa, nhân văn, đảm bảo an toàn cùng can phạm nhân luôn.
Được chú trọng đặt lên hàng đầu. Trại cũng đã tổ chức thực hiện đầy đủ các chế độ chính sách cho.
Phạm nhân như đối với lại chế độ ăn thì phạm nhân được tăng gấp 5 lần định nước ăn đối với ngày.
Thường mùng 1 đến mùng 5 thì chợ cũng tổ chức các hoạt động vui chơi văn hóa, văn nghệ, thể dục.
Thể thao để nâng cao tinh thần cho phạm nhân trong thời gian dịp Tết này, để phạm nhân an tâm.
Tư tưởng chấp hành cải tạo tốt và phấn đấu sớm để trở về đoàn tụ với gia đình cũng như xã hội.
Đối với những phạm nhân nơi đây, mỗi một cái Tết qua đi là thêm một năm họ trả được món nợ cuộc đời.
Là ngày trở về được gần thêm. Ai cũng cố gắng cải tạo thật tốt để.
Được trở về đoàn tụ với gia đình và hòa nhập với xã hội.